Tra tự vệ của Philippines đối với một số sản phẩm thép. Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương vừa có thư gửi Cục Nhập khẩu Bộ Thương mại và Công nghiệp Philippines.
Bày tỏ quan ngại về việc Bộ Thương mại và Công nghiệp Philippines khởi xướng điều tra ba vụ việc tự vệ toàn cầu.
Đối với một số sản phẩm thép nhập khẩu vào nước này bao gồm thép mạ kẽm, thép mạ nhôm kẽm và thép phủ màu.
Cục Phòng vệ Thương mại đề nghị cơ quan điều tra của Philippines tuân thủ nghiêm túc các điều kiện khởi xướng điều tra.
Và áp dụng biện pháp tự vệ theo quy định tại Hiệp định Tự vệ của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Cục Phòng vệ Thương mại yêu cầu cơ quan điều tra Philippines cần xem xét các số liệu nhập khẩu cập nhật nhất.
Khi phân tích đánh giá việc nhập khẩu có gây thiệt hại cho ngành sản xuất trong nước hay không.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị, theo báo cáo về kết quả kiểm tra liên ngành.
Về công tác ghi chỉ số, lập hóa đơn.